Xác định công tác quy hoạch, xây dựng, chỉnh trang đô thị là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2017 và đầu năm 2018. Thành phố.
Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tập trung triển khai nhiều dự án giao thông trên địa bàn như nâng cấp, cải tạo tỉnh lộ 336, 337 giai đoạn 2, cải tạo đường Hạ Long, đường 25/4, quốc lộ 18 từ nút giao cao tốc Hạ Long - Vân Đồn và Hạ Long Hải Phòng đến đường Hoàng Quốc Việt, cải tạo chỉnh trang đường Nguyễn Văn Cừ, đường Trần Hưng Đạo, nút giao thông Long Tòng, chỉnh trang hệ thống hạ tầng kỹ thuật và cảnh quan khu vực hồ điều hòa ao cá canh đồng.
Thay thế hệ thống điện chiếu sáng công cộng bằng hệ thống đèn LED tiết kiệm điện và xây dựng trạm trung tâm điều khiển ánh sáng thông minh của thành phố.
Trước một khối lượng công việc khá lớn, đặc biệt là các công trình lại nằm ngay trong khu vực trung tâm thành phố, nên trong quá trình thi công đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của nhân dân.
Người dân cũng đã có nhiều ý kiến phản ánh gửi tới chính quyền thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh và các nhà thầu đang thi công công trình.
Sau khi thực hiện cái chủ trương của tỉnh và của thành phố chỉnh trang đô thị của thành phố thì về hộ dân của chúng tôi hoàn toàn đồng tình và ủng hộ và nhiệt tình đóng góp tham gia mọi công việc của dự án.
Trong quá trình thi công dự án thì chúng tôi chỉ có một mong muốn của dân của chúng tôi mong muốn là dự án làm đến đâu thì cuốn chiếu đến đấy để tạo mọi điều kiện cho nhân dân nó khỏi là ảnh hưởng đến sinh hoạt của nhân dân.
Trong quá trình thi công dự án thì phải nói là các cháu làm thì cũng tốt.
Thế nhưng mà trong quá trình làm thì phải nói cái lực lượng.
Tham gia cái thi công còn ít nên là nó kéo dài thời gian ra.
Tôi lấy ví dụ như là từ cái đoạn đường ra đi vào rất là khó khăn nên ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Thế còn trong mong muốn của nhân dân của chúng tôi là khi anh làm đến đâu thì thi công đến đâu thì cuốn chiếu đến đấy để tạo điều kiện cho nhân dân làm.
Thế còn chúng tôi ủng hộ, hoàn toàn ủng hộ như vậy.
Thành phố có chủ trương là xây dựng lại cái bộ mặt thành phố là dân chúng là rất hoan nghênh, hoan nghênh nhiều.
Hôm họp ở phường là tôi đã phát biểu.
Trong quá trình triển khai ấy, thì là thành phố chưa quan tâm đến tiến độ thi công.
Rồi chọn nhà thầu.
Như hiện nay là cái nhà thầu đang làm ở chỗ cửa cái chung cư của ba đó.
Thì hiện nay thì là do làm không đúng quy trình quy phạm, bớt quy phạm đi, ăn cắp quy phạm.
Cho nên là đáng nhẽ người ta phải đóng cọc rồi mới bắt đầu là đào.
Nhưng mà không đóng cọc cừ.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
Để cho đất cát là cái lòng cống là bị sạt lở sát đến nhà dân.
Dự án quan trọng nhất trong hàng loạt các công trình đang được thành phố Hạ Long triển khai.
Đó là cải tạo, chỉnh trang đường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Hạ Long.
Dự án có tổng mức đầu tư 668 tỷ đồng, chiều dài toàn tuyến khoảng 6 km.
Điểm đầu từ ngã ba Cứu Hỏa, điểm cuối là cầu Thắng, phường Hà Tu.
Dự án bao gồm các hạng mục như cải tạo, mở rộng tuyến đường chính.
Lên 6 làn xe, đường gom 2 3 làn xe, cải tạo, nâng cấp, mở rộng nút giao thông cứu hỏa và kênh Liêm.
Xây dựng hệ thống vỉa hè, đồng bộ cây xanh, hệ thống thoát nước.
Thì tôi ngẫm nghĩ là cơ quan thi công là phải giải quyết mấy vấn đề sau.
Vấn đề thứ nhất là phải làm đúng theo đồ án thiết kế kỹ thuật bản vẽ thi công.
Đã được các cấp có thẩm quyền thẩm định, thẩm tra và phê duyệt.
Thứ hai nữa là phải có tiến độ thi công.
Đến nơi đến chốn, phải đảm bảo đúng quy trình kỹ thuật.
Phải giữ vững an ninh và môi trường và phải làm việc nào nó ra việc ấy.
Chứ không thể là cái tiến độ thi công là cứ tiện đi làm.
Khó khăn cái thì lại dừng lại.
Và phải có biện pháp để cái ứng cứu kịp thời để cho sự cố nứt, đổ, sụt lún này.
Nó hạn chế mức tối đa của cái rủi ro.
Thế còn những cái biện pháp vừa qua là các anh có làm.
Ở đây thì chúng tôi cho rằng là biện pháp tình thế chứ chưa có cái gì là triệt để.
Và ở đây thì nhân dân rất tốt, nhân dân người ta ra người ta đều tham gia.
Vì cả cái khu này đều là khu là dân hầu như là có nghề xây dựng.
Theo tôi đấy là trước khi thi công triển khai một công trình lớn như thế này đấy.
Thì dứt khoát là chủ đầu tư phải thông báo với tổ dân và họp tổ dân lại.
Và trong cái nội dung họp tổ dân.
Phải nêu được và đưa cho tổ dân xem về cái hồ sơ thiết kế bản vẽ thi công.
Được cấp có thẩm quyền phê duyệt và biện pháp thi công.
Trên cơ sở đó thì chủ đầu tư, giám sát của chủ đầu tư cùng với giám sát cộng đồng.
Và đặc biệt là đối với tổ dân, những người dân có công trình liền kề với công trình đang thi công.
Để người ta cùng cộng tác giám sát xem có đảm bảo kỹ thuật không.
Đề nghị là chủ đầu tư là có cái cuộc họp sớm nhất.
Với tổ dân, cụ thể những cái tổ dân mà nhà liền kề ở đây.
Sau đó giám sát cộng đồng, chúng tôi xem hồ sơ thiết kế, chúng tôi tham gia và đề xuất.
Cái biện pháp làm sao mà vừa đảm bảo an toàn công trình, không ảnh hưởng đến tiến độ.
Mà đảm bảo được cái nhà dân.
Trước những ý kiến góp ý của người dân và sự quan tâm sát sao về tiến độ của tỉnh Quảng Ninh nói chung.
Thành phố Hạ Long nói riêng. Đơn vị thi công cũng đã tổ chức thi công 3 ca liên tục.
Để bảo đảm kế hoạch, tiến độ và chất lượng công trình.
Tình hình thời tiết và các hạng mục đi kèm là cũng thời tiết hôm nay.
Nhưng bây giờ thi công là cũng không ủng hộ.
Và các công trình ngầm ở dưới rất là nhiều khó khăn.
Đến lúc thi công và chúng tôi thi công là cũng đảm bảo theo đúng tiến độ và chất lượng kỹ thuật công trình.
Của nhà nước và chủ đầu tư đề ra và các công trình của ngành điện theo tiêu chuẩn kỹ thuật ngành điện.
Trong khi thi công có vướng rất nhiều cái hạng mục hiện trạng cũ.
Chúng tôi sẽ đã phải có biện pháp gia cố và hoàn thiện lại theo đúng quy chuẩn của vận hành của ngành điện.
Đơn vị chúng tôi là đã thi công và đảm bảo chắc chắn là sẽ xong đúng với tiến độ và tỉnh và chủ đầu tư đề ra.
Theo báo cáo của Ban Quản lý Dự án Công trình thành phố Hạ Long.
Tính đến đầu năm 2018, các hạng mục như cống thoát nước dọc, ngang đường đã hoàn thành trên 90% khối lượng công việc.
Hạ ngầm đường điện hoàn thành 70% khối lượng công việc.
Hiện các đơn vị thi công đang tập trung đẩy nhanh tiến độ các hạng mục của công trình.
Quy mô của đường Nguyễn Văn Cừ được đầu tư xây dựng thành tuyến đường kiểu mẫu, gồm tổng chiều dài tuyến là 6,2 km.
Xây dựng thành tuyến đường là 6 làn xe, mỗi bên 3 làn xe. Giữa giải phân cách 2 mét được trồng những cây xanh để tạo cảnh quan.
Cũng như là hai bên đường, vỉa hè lát đá xẻ và trồng những cột điện để tạo cảnh quan đô thị.
Ngoài cái nghĩa là được phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân và chỉnh trang đô thị.
Công trình còn có ý nghĩa là chào mừng năm du lịch quốc gia 2018 được tổ chức tại Quảng Ninh.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, tổng nguồn vốn đầu tư phát triển của thành phố trong năm 2017 là 1.810 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách của thành phố là 1.600 tỷ đồng, chiếm gần 65% tổng chi ngân sách của thành phố.
Thành phố Hạ Long đã chỉ đạo các nhà thầu làm việc 3 k để bảo đảm tiến độ các dự án mà tỉnh và thành phố đã đề ra.
Trong quá trình triển khai dự án, nếu nhà thầu nào không bảo đảm được tiến độ, chất lượng công trình.
Thành phố sẽ báo cáo với Ủy ban Nhân dân tỉnh tìm nhà thầu khác để thay thế.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long đã thường xuyên chỉ đạo các nhà thầu bảo đảm an toàn giao thông.
Theo hồ sơ đã được các cấp có thẩm quyền phê duyệt, như bố trí rào chắn ngăn cách phạm vi thi công với đường giao thông.
Biển báo đèn tín hiệu ban đêm, đồng thời chỉ đạo công an thành phố phối hợp với ban quản lý dự án công trình.
Và các nhà thầu tiến hành phân luồng giao thông, đặc biệt là tại các nút giao.
Các khu vực có nguy cơ mất an toàn giao thông vào giờ cao điểm.